Giữa diễn biến của dịch COVID-19 đang diễn ra phức tạp, Tổng cục Thể dục Thể thao đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Văn hóa và Thể thao các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các đơn vị liên quan tạm lùi thời gian tổ chức ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân đến một thời điểm thích hợp.
Trước bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn ra phức tạp, Tổng cục Thể thao đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Văn hóa và Thể thao các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các đơn vị liên quan tạm lùi thời gian tổ chức Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân đến một thời điểm thích hợp. Ngày chạy Olympic.
trước bối cảnh dịch covid mười chín đang diễn ra phức tạp tổng cục thể thao và du lịch sở văn hóa và thể thao các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương và các đơn vị liên quan tạm lùi thời điểm thích hợp